Những tín hiệu khả quan về những mũi tiêm tăng cường đã được khẳng định.
Mới đây, Trung tâm Phòng ngừa và Kiểm soát Dịch bệnh CDC Mỹ cho biết.
Ba nghiên cứu tại Mỹ cho thấy một liều thứ ba của vaccine COVID-19 công nghệ mRNA.
Là chìa khóa để chống lại biến thể Omicron.
Theo báo Guardian, ba nghiên cứu trên nằm trong số những nghiên cứu đầu tiên tại Mỹ.
Xem xét về tác động của liều tăng cường đối với biến thể Omicron dễ lây lan.
Hiện đang chiếm 99% ca bệnh mới tại nước này.
Nhìn chung, các nghiên cứu cho thấy liều tăng cường giúp bảo vệ tốt.
Chống lại việc mắc bệnh và bệnh có triệu chứng.
Người từ 50 tuổi trở lên được hưởng lợi nhiều nhất từ liều tăng cường.
Bằng vaccine của hãng Pfizer hoặc Moderna.
Sự bảo vệ chống mắc bệnh và nhập viện đối với biến thể Omicron là cao nhất.
Với những người đã tiêm tăng cường.
Tiến sĩ Rochelle Walensky, giám đốc CDC.
Ngoài ra, như đã được chứng minh tại những nước khác.
Các nghiên cứu tại Mỹ cũng cho thấy liều tăng cường bảo vệ tốt.
Trước biến thể Delta hơn biến thể Omicron.
Vốn có nhiều đột biến trên gai protein hơn.
Giúp virus có khả năng lẩn tránh miễn dịch có được nhờ tiêm chủng.
Hoặc từng mắc COVID-19.